Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của quá trình hội tụ gió nên trong đêm qua và sáng nay.
Ở Bắc Bộ đã có mưa rông nhiều nơi.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Lượng mưa tính từ 19 h ngày 19 đến 3 h ngày 20.
Một số nơi như Thu Lũng, Lai Châu 151 mm.
Phìn Hồ Lai Châu 84 mm, Văn Chấn Yên Bái 132 mm.
mm, Na Trì, Hà Giang 86 mm.
Và theo dự báo, những cơn mưa rào và dông sẽ tiếp tục diễn ra trên diện rộng.
Tại Bắc Bộ đến ngày 22 tháng 7.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất nguy hiểm.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt trên khu vực chưa tăng quá cao.
giao động từ 24 đến 34 độ.
Thời tiết nhìn chung khá mát mẻ, dễ chịu.
Dọc theo các tỉnh duyên hải miền Trung.
Từ nay đến ngày 22, mưa rông cũng xuất hiện ở nhiều nơi.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông mạnh.
Thời gian có mưa tập trung về chiều tối, đêm và sáng sớm.
Còn trong ngày có nắng xen giữa những khoảng nhiều mây.
Mức nhiệt toàn khu vực sẽ giao động trong khoảng 25 đến 34 độ.
Đới gió Tây Nam kết hợp với quá trình hội tụ gió.
Vẫn là tác nhân gây mưa rông rải rác cho khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Cục bộ vẫn sẽ có mưa rông mạnh.
Đề phòng khả năng xuất hiện lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất ban ngày tại vùng cao Tây Nguyên.
Duy trì ở mức 28 ba mươi một độ, khu vực Nam Bộ từ 30 đến 33 độ.
Đến với thời tiết trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi.
tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông nam cấp 4, cấp năm.
Nhiệt độ từ 27 đến 32 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
gió Tây Nam cấp 4, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội có lúc có mưa rào và rông.
Thời gian mưa tập trung về chiều tối, đêm và sáng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, ngày có nắng gián đoạn, nhiệt độ từ 27 đến 34 độ. Và đến đây chương trình An ninh 24 giờ kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.